Công an tỉnh Sơn La vừa phá thành công vụ án giết người xảy ra tại xã Triềng Xung, huyện Mai Sơn.
Bắt giữ hai đối tượng đã ra tay sát hại nạn nhân là Lường Quốc Việt.
Trú tại xã Triềng Xung chỉ sau 6 giờ truy vết. Vụ án xảy ra vào đêm muộn ngày 17 tháng 4.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng gây án là Lò Chính Lương sinh năm 2009.
Và Hoàng Văn Tiến sinh năm 2006, cùng chú tại xã Triềng Xung, huyện Mai Sơn khai nhận.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào đêm muộn ngày 17 tháng 4 gặp Lường Quốc Việt tại tiệc rượu.
Nhà người quen. Lương và Tiến đã về nhà chuẩn bị hai dao, một đoạn gậy sắt để phục ở chỗ đường vắng.
Khi Lường Quốc Việt đi xe mô tô qua thì hai đối tượng này đã ép đuổi từ phía sau lên.
Dùng gậy sắt và dao tấn công làm Việt tử vong tại chỗ. Để che giấu hành vi phạm tội của mình.
Lương và Tiến đã kéo nạn nhân lên lề đường, tạo dựng hiện trường giả là Lường Quốc Việt bị chết.
Do tai nạn giao thông, sau đó cất dấu hung khí.
Rồi gọi người dân đến cấp cứu nạn nhân.
Một vụ cướp tiệm vàng vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại thị trấn Nghèn, huyện Cát Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Thủ phạm gây ra là đối tượng Nguyễn Minh Toàn, sinh năm 1994, đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Tĩnh, công an huyện Can Lộc kịp thời bắt giữ ngay sau đó.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 4 tại hiệu vàng Kim Sơn Hiền ở thị trấn Nghèn đã xảy ra vụ cướp.
Đối tượng xông vào quầy bán hàng, dùng búa đập vỡ tủ kính, lấy một số vòng cổ và lên xe tẩu thoát trong đêm tối.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thu thập tài liệu chứng cứ, tiến hành chốt chặn các tuyến, soát xét các địa bàn để kịp thời bắt giữ đối tượng.
Đến khoảng 1 giờ ngày 18 tháng 4, lực lượng công an đã xác định được đối tượng gây ra vụ án trên là Nguyễn Minh Toàn.
Sinh năm 1994, trú tại xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh và tiến hành bắt giữ khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Vinh.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ 16 vòng kiềng vàng có trị giá khoảng 190 triệu đồng.
Một xe ô tô cùng với nhiều tài liệu tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Toàn khai nhận do đánh bạc dẫn đến nợ nần không có tiền trả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Can Lộc đã tạm giữ Nguyễn Minh Toàn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng.
Có liên quan đến tội sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Trong đó, cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Thịnh, trú tại Nam Từ Liêm, Hà Nội là đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây này.
Tổ chức khám xét đồng loạt tại 10 địa điểm.
Nơi ở, nơi làm việc, sản xuất, cất giấu hàng hóa của các đối tượng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 4.000 hộp An Cung Viên Hoàn Vũ, Hoàng Thanh Tâm, thành phẩm có trị giá hàng hóa tương đương 10 tỷ đồng.
Hộp An Cung Ngưu Hoàng Hoàn của công ty Samsung Farm sản xuất.
Các nguyên vật liệu phục vụ cho việc sản xuất đóng gói sản phẩm giả.
Hơn 1.000 tem chống giả, tem hướng dẫn sử dụng nhãn hiệu Quang Đông.
Trên 1.000 kg viên nén hình tròn màu vàng đã được bọc giấy màu vàng cùng với nhiều công cụ, máy móc để đóng gói sản phẩm và nhiều sản phẩm hàng hóa nhãn hiệu nước ngoài chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, nghi vấn là hàng giả.
Các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2023 đến khi bị bắt đã sản xuất và bán ra thị trường hơn 20.000 hộp viên Hoàn Vũ Hoàng Thanh Tâm với giá trị tương đương khoảng 50 tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt đối tượng Phan Minh Trung quê tỉnh Thừa Thiên Huế là đối tượng móc nối với nhiều người trong và ngoài nước mua số lượng lớn ma túy đưa về Đà Nẵng tiêu thụ.
Qua quá trình nắm thông tin vào ngày 14 tháng 3, tại khu vực bến xe trung tâm Đà Nẵng, các trinh sát đã bắt quả tang Trung khi vừa vận chuyển lượng lớn ma túy vào Đà Nẵng tiêu thụ, thu giữ 3 kg ma túy đá được ngụy trang trong những túi trẻ khô mà Trung cất giấu trong thùng xốp.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, xác định có một người phụ nữ gửi kiện hàng từ nước ngoài về cho Trung, nên trưa ngày 18 tháng 3, các trinh sát đã đón nhận kiện hàng tại một địa chỉ ở quận Sơn Trà.
Phát hiện bên trong có chứa 12.000 viên thuốc lắc được ngụy trang trong các loại đồ hộp. Tổng trọng lượng của số ma túy trên là khoảng 4,5 kg. Đây là số lượng ma túy thuốc lắc lớn nhất từ trước đến nay mà công an thành phố phát hiện thu giữ được.
Do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp với hội tụ gió trên cao vào đêm qua và rạng sáng nay.
Trên địa bàn các tỉnh Cao Bằng, Bắc Kạn, Lào Cai, Lai Châu đã xảy ra mưa rông kèm lốc sét, gió giật mạnh trên diện rộng, gây thiệt hại về tài sản, hoa màu và nhà ở của người dân.
Trên địa bàn huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, mưa lũ kèm gió lốc xảy ra vào tối ngày hôm qua đã làm lật một chiếc thuyền chở theo 4 người tại vùng ngập thủy điện Sơn La thuộc xã Nậm Mạ, hai người mất tích.
Mưa rông cũng gây thiệt hại tài sản khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Tại Lào Cai, rông lốc đã gây thiệt hại tại các huyện Văn Bản, Bảo Yên, Mường Khương, Bắc Hà và thị xã Sapa, làm 151 nhà dân bị tốc mái hư hỏng.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng thiệt hại do mưa rông gây ra là gần 3 tỷ đồng.
Tại Cao Bằng, rông lốc cũng đã cuốn phăng hơn 800 mái nhà, rông lốc cũng làm hơn 280 ha ngô, 30 ha cây thuốc lá, gần 1 ha rừng keo, trúc bị gãy đổ.
Trận mưa rông vào đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay cũng gây thiệt hại tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn. Hiện công tác.
Phục hậu quả thiên tai đang được tiến hành khẩn trương.
Vào khoảng 10 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay tại thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La xảy ra một vụ cháy lớn.
Thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn xảy ra tại siêu thị Dũng Hằng hiện đang kinh doanh nhiều mặt hàng.
Trong đó có thiết bị điện tử điện lạnh thuộc khu vực đông dân cư sinh sống và kinh doanh buôn bán.
Nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, huy động nhiều phương tiện đến tham gia chữa cháy, đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản.
Của người dân và phân luồng giao thông.
Tuy nhiên do đám cháy khá lớn nên lực lượng chữa cháy rất vất vả không chế ngọn lửa, không để lan sang các hộ lân cận.
Nguyên nhân của vụ cháy có thể là do chập điện.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay tại km 231 500 cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn thuộc địa phận xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, xảy ra vụ cháy xe container.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an huyện Bảo Thắng, đơn vị quản lý đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, tổ công tác số 3, đội tuần tra kiểm soát cơ động.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường không chế đám cháy.
Hậu quả vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Phần đầu xe container bị cháy rụi hoàn toàn.
Lực lượng chức năng tổ chức phân luồng giao thông, hỗ trợ tài xế và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin về tình hình sức khỏe của 15 nạn nhân trong vụ tai nạn xe chở đoàn cán bộ.
Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm được chuyển đến từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Trong đó vẫn còn 9 bệnh nhân đang được điều trị tích cực, một bệnh nhân hôn mê, xuất huyết não rất nặng.
Tối 14 tháng 4, khoa cấp cứu bệnh viện đã tiếp nhận 15 bệnh nhân trong vụ tai nạn.
Trong đó có 6 trường hợp ổn định được xuất viện về trong đêm.
Chín trường hợp còn lại vẫn đang được tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Trong số này có 2 ca vẫn nằm khoa chấn thương sọ não, một người điều trị ở khoa ngoại thần kinh.
Một trường hợp nằm khoa tai mũi họng và 5 người đang nằm khoa chấn thương chỉnh hình.
Các bệnh nhân đều có chấn thương đầu đã được xử lý sơ cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Hai bệnh nhân nằm khoa chấn thương sọ não gồm một nam và một nữ.
Bệnh nhân nam có gãy xương cẳng tay và chân bên phải đã được nẹp bột.
Khi chụp CT thấy xuất huyết não nhẹ, bệnh nhân vẫn tỉnh táo, tiếp xúc tốt và tiếp tục được theo dõi tại khoa chấn thương sọ não.
Một bệnh nhân nằm tại khoa ngoại thần kinh bị đa chấn thương, gãy xương bả vai, gãy xương sườn.
Có tình trạng hôn mê do xuất huyết não, phù não, rối loạn đông máu.
Các bác sĩ đã thống nhất quyết định phẫu thuật lấy máu tụ trong não, cố gắng cứu bệnh nhân.
Hiện bệnh nhân vẫn còn hôn mê, tình trạng rất nặng và được theo dõi tại phòng hồi sức.
Công an huyện Triệu Sơn phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra và làm rõ.
Bắt giữ hai đối tượng là Trần Minh Hiếu và Phạm Văn Đông, đều sinh năm 1998 ở thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, công an huyện Triệu Sơn liên tiếp nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có hai đối tượng.
Lạ mặt đi xe máy đến các cửa hàng mua đồ, sau đó nhờ người bán hàng đổi tiền tài khoản lấy tiền mặt.
Sau đó thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ tính trong ngày 4 tháng 4, hai đối tượng này đã gây ra 4 vụ lừa đảo trên địa bàn huyện Triệu Sơn và Đông Sơn.
Điển hình một tiểu thương ở chợ Dắt, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn đã bị hai đối tượng đến mua thịt lợn.
Với giá 150 đồng, sau đó nhờ đổi thêm 1.500.000 đồng tiền mặt qua hình thức chuyển khoản.
Sau khi thao tác, hai đối tượng cho xem giao dịch trên điện thoại, thấy chuyển khoản đã thành công và cho vào đúng số tài khoản của mình.
Nạn nhân đã đưa tiền mặt cho chúng. Khi hai đối tượng bỏ đi, tiểu thương trên vẫn không nhận được tiền qua tài khoản.
Thì mới biết mình đã bị lừa. Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.